Tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 có một căn hầm được xây từ thời Pháp thuộc rất kiên cố.
Dùng để trú ẩn cho nhân viên và bệnh nhân trong chiến tranh.
Hoàn thành sứ mệnh trong chiến tranh, đến nay căn hầm tiếp tục thực hiện sứ mệnh mới.
Là nơi làm việc của khoa xạ trị xạ phẫu, ngôi nhà hy vọng.
Chữa trị cho hơn 200.000 lượt bệnh nhân ung thư với các thiết bị máy móc xạ trị xạ phẫu hiện đại nhất hiện nay.
Những năm tháng bom rơi đạn lạc trong kháng chiến chống Mỹ.
Đặc biệt trong chiến dịch Điện Biên Phủ trên không với sức mạnh hủy diệt của máy bay B-52.
Chính tại nơi đây, các y bác sĩ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 năm xưa.
Đã triển khai các bàn mổ cho thương binh với đầy đủ phương tiện để phục vụ phẫu thuật cấp cứu khẩn cấp.
Thương binh từ chiến trường chuyển về, người dân bị thương chuyển về đây.
Nơi được coi là bệnh viện tuyến cuối của toàn quân.
Vượt lên mọi gian khổ thiếu thốn.
Ưu tiên hàng đầu là cấp.
Cứu cho bệnh nhân, cứu sống bệnh nhân.
Những năm tháng ấy thật khó phai trong tâm trí của các y bác sĩ.
Nhiều khi là phải đưa xuống hầm mổ chứ không được mổ trên nhà.
Vì nó khi nó thả bom là có khi đoán vào phòng mổ á.
Có lúc là chúng tôi phải xuống dưới hầm, mổ ở dưới hầm ấy.
Cả cuộc đời nữa là chỉ có lang thang từ trên phố xuống dưới hầm rồi lên.
Có lẽ với những ai lần đầu tiên bước chân.
Tới khoa xạ.
Trị, xạ phẫu Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Sẽ đều cảm thấy vô cùng ngỡ ngàng.
Ngỡ ngàng bởi căn hầm năm xưa dưới lòng đất.
Với hệ thống địa đạo rộng khoảng hơn 300 m hai.
Nay là khoa xạ trị, xạ phẫu.
Được bố trí các phòng làm việc rất hợp lý.
Tuy dưới hầm thiếu ánh sáng tự nhiên.
Nhưng ở đây luôn bảo đảm đủ tiêu chuẩn 5S trong y tế.
Chỉ với 26 người, bao gồm các bác sĩ.
Kỹ sư vật.
Lý, điều dưỡng, kỹ thuật viên.
Nhưng họ đã làm nên những kỳ tích đáng nể.
trong điều trị ung thư ở Việt Nam và thế giới.
Ông Trần Quang Tuân, 55 tuổi.
Vốn là một sĩ quan quân đội.
Là một bệnh nhân ung thư đặc biệt.
Ông không bao giờ quên được cảm giác choáng váng.
Sợ hãi sau khi được thăm khám.
Chẩn đoán kỹ càng.
Các bác sĩ của khoa kết luận rất chi tiết.
Về ba căn bệnh ung thư.
Đang cùng lúc hủy hoại.
Cơ thể của ông.
Đó là ung thư amidan.
Ung thư hạ họng và ung thư thực quản.
Đây cũng là lần đầu tiên.
Các bác sĩ khoa xạ trị, xạ phẫu.
Ghi nhận trường hợp bệnh như của ông.
Cảm giác như là mới đầu.
Như là sợ sợ.
Khi bước vào là chưa hiểu làm sao.
Mình lại mắc phải.
Cái bệnh mà hiểm nghèo như thế.
Thì gần như là.
Có một cái cảm giác.
Nơi đây khả năng là cái đoạn cuối.
Của cuộc đời mình.
Nhưng thực ra đến bây giờ.
Nghĩ lại lại là nơi đây.
Đã cứu lại mạng sống của.
Hồi bé tôi chưa bao giờ tôi nhìn thấy.
Cái hầm như thế này bao giờ.
Mà bây giờ đối với cái hầm này.
Trong khi tôi chữa bệnh.
Thì là đối với cái hầm này tôi như là.
Thân quen lắm rồi.
Những người đến với căn hầm này.
Thường là những bệnh nhân đặc biệt.
Họ không chỉ là những thương bệnh binh.
Quân nhân trong quân đội.
Bệnh nhân ở đây.
Còn là những người dân.
Từ mọi miền đất nước.
Thường được gửi tới.
Kèm theo giấy chuyển viện.
Từ các bệnh viện lớn khác.
Vì tính chất bệnh.
Hoặc là rất nặng.
Hoặc là phức tạp.
Hoặc là hiếm gặp.
Đặc biệt là các em bé.
Bị mắc các khối u tổn thương.
Như di căn não.
U mảng não.
U tuyến yên.
U tuyến tùng.
Mà khi xạ hoặc hóa trị.
Cần phải gây mê rất phức tạp.
Và cần sự tỉ mẩn chi tiết.
Tính toán cao độ.
Cái số lượng bệnh nhân ung thư Việt Nam.
Thì bây giờ cũng ngày càng tăng lên.
Đặc biệt là những cái trường hợp nặng.
Thường là phát hiện muộn.
Và các trường hợp bệnh nhân nhi.
Bệnh nhân nhi điều trị.
được điều trị trên mạng trung yên
Thứ nhất là giảm tác dụng phụ.
Thời gian điều trị nhanh và chính xác.
Do đó nên là.
Bệnh nhân cũng phải thoải mái.
Và thứ hai là.
Cái hiệu quả điều trị.
Nó nâng cao lên rất nhiều.
Cho các bệnh nhân nhi này.
Phát huy truyền thống.
Và niềm tự hào.
Được làm việc dưới căn hầm lịch sử.
Những người lính áo trắng ở đây.
Vẫn giữ tinh thần tận tụy hết lòng.
Vì bệnh nhân trong cuộc chiến.
Chống ung thư đang ngày một cam go hơn.
Hoàn thành sứ mệnh lịch sử.
Của mình trong chiến tranh.
Dưới trời xanh hòa bình.
Căn hầm vẫn là nơi ôm ấp hy vọng.
Hy vọng chiến thắng ung thư.
Và sống hạnh phúc của hàng trăm nghìn.
Bệnh nhân ở đây.